Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản yêu cầu các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố tăng cường các biện pháp phòng chống rủi ro gian lận trong hoạt động thanh toán.
Để hạn chế thấp nhất rủi ro, gian lận trong hoạt động thanh toán thẻ và thanh toán điện tử.
Đảm bảo quyền lợi của khách hàng và ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị có liên quan rà soát, đánh giá lại toàn bộ quy trình.
Thủ tục, hồ sơ và hợp đồng mở, sử dụng tài khoản thanh toán tại tổ chức của mình.
Nghiên cứu triển khai các giải pháp như phát hiện, ngăn chặn các giao dịch đáng ngờ về thời gian.
Vị trí địa lý, tần suất giao dịch, hạn mức thanh toán, số lần xác thực sai hoặc các dấu hiệu bất thường khác.
Khi có các rủi ro gian lận xảy ra, phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước, phối hợp với khách hàng và các đơn vị liên quan.
Để xử lý nhanh, chính xác, đảm bảo quyền lợi của khách hàng theo đúng quy định của pháp luật.
Thường xuyên kịp thời đưa ra những cảnh báo, hướng dẫn và thông tin đầy đủ đến khách hàng về các rủi ro.
Thủ đoạn gian lận trong hoạt động thanh toán và cách sử dụng các dịch vụ an toàn.